Việc lựa chọn sách giáo khoa. Và trong số đó thì có không ít những ý kiến bày tỏ sự băn khoăn và đặt ra một câu hỏi, đó là tuy có nhiều sách giáo khoa nhưng thực sự thì giáo viên và học sinh có nhiều sự lựa chọn hay không? Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Dự thảo thông tư hướng dẫn việc lựa chọn sách giáo khoa trong cơ sở giáo dục phổ thông mới do các trường tự thành lập hội đồng lựa chọn sách giáo khoa cho đơn vị mình.
Nhìn vào cơ cấu của hội đồng chọn sách, chúng ta thấy có đầy đủ các thành phần đại diện trong nhà trường. Tuy nhiên, trên thực tế, đại diện cha mẹ học sinh chỉ mang tính khách quan cho đủ thành phần mà thôi.
Bởi để đi đến quyết định chọn bộ sách nào, họ phải đọc hết cả 32 đầu sách và đây là điều rất khó.
Tôi nghĩ là nếu một cái bộ sách giáo khoa ra đời không phải chúng ta đã triển khai ngay được, mà chúng ta còn phải tìm hiểu, nghiên cứu.
Thậm chí chúng ta phải đào tạo bồi dưỡng. Khi mà có những cái bộ sách về thì chúng tôi cũng sẽ phải có những cái họp bàn và tổ chức những cái hội thảo để làm sao cho chọn được cái bộ sách phù hợp nhất.
Những tưởng nhiều sách giáo khoa thì giáo viên sẽ có nhiều công cụ để dạy. Nhưng theo dự thảo thông tư hướng dẫn việc lựa chọn sách giáo khoa của Bộ Giáo dục và Đào tạo thì mỗi môn học chỉ được dùng một sách.
Điều này khác với việc sử dụng sách giáo khoa của nhiều nước trong khu vực và trên thế giới.
Như ở Mỹ và Bắc Âu thì sách giáo khoa sẽ là tự do, nó sẽ giống như là các bộ sách thông thường và người ta được tùy lựa chọn.
Bởi vì giáo dục hiện đại là giáo viên không dạy theo sách giáo khoa, dạy gì dạy như thế nào là giáo viên.
Tuy nhiên ở Việt Nam chúng ta thì chắc là nhà nước cũng và các cơ quan chức năng cũng đã tranh luận rất nhiều và cũng chưa dám là cho sách giáo khoa tự do giống như sách khác.
Vẫn còn có kiểm duyệt, vẫn còn có thẩm định. Do vậy là cái lựa chọn mà lựa chọn nhiều bộ, một bộ sách trong nhiều bộ sách nó là một khâu trung gian nằm giữa giữa tự do sách giáo khoa và chỉ có một bộ như trước.
Cho nên nó sẽ có cả những điểm tốt và cả những điểm xấu chưa khắc phục được.
Chỉ cần là cái tài liệu ấy mà người học người ta tiếp cận được ở một cái nguồn học liệu mở nào đó.
Nhà nước quản lý, anh quản lý về mặt chất lượng, anh quản lý về mặt nội dung, anh quản lý về mặt phạm vi, anh quản lý về mặt cách thức cung cấp để làm sao cho người học người ta tiếp cận thoải mái nhất.
Mà nó không trái với luật pháp, nó không chống lại nhà nước, nó không trái với tôn chỉ và thuần phong mỹ tục thì đều được chấp nhận.
Còn nếu chúng ta vẫn cứ giới hạn vào 5 bộ hay 10 bộ thì chúng ta vẫn sẽ tạo ra một cái cơ chế xin cho, chúng ta vẫn tạo ra cái cơ chế khó khăn cho người học, trong khi luật chúng ta đang là mở.
Ai cũng hiểu việc chọn sách không chỉ bằng mắt mà phải qua thực tế dạy học.
Trong khi thông tin chi tiết về kết quả thực nghiệm sách của các nhà xuất bản vẫn còn bỏ ngỏ do biên bản thẩm định sách chưa được công khai.
Thì mọi trọng trách của việc chọn sách sẽ chỉ dồn lên vai những thành viên của hội đồng chọn sách.
Và liệu có hay không những chỉ đạo ngầm, những vận động hành lang để định hướng trong việc chọn sách cũng là vấn đề mà dư luận đang đặt ra.
Theo xu hướng giáo dục hiện đại, giờ đây ngày càng có nhiều ngôi trường ở Việt Nam đã hạn chế dần sử dụng sách giáo khoa.
Vì tuổi thọ ngắn ngủi của những kiến thức cứng in ở trong sách.
Cách giảng và dạy theo phong cách giáo dục hiện đại, không còn theo lối mòn là bám sát theo sách giáo khoa.
Cũng đã tạo nên những giờ học đầy hứng thú và niềm say mê học tập cho cả thầy lẫn trò.
Trong ngôi trường này, tiết học truyền thống đã dần được thay thế bằng những tiết học như thế này.
Không sách giáo khoa, không bục giảng, học sinh, giáo viên là những cá thể độc lập.
Nói, nghe, trình bày, tranh luận để rồi kiến thức cứ thế được học sinh tiếp nhận một cách chủ động nhất và hào hứng.
Chúng tôi đã vẫn dạy theo chương trình của bộ, nhưng mà chúng tôi sắp xếp lại thành các cái chủ đề.
Ví dụ như là trong từ tuần đầu tiên cho đến tại thời điểm này là tuần thứ 11 thì chúng tôi sắp xếp theo chủ đề là.
Quê hương tôi yêu thì kết hợp với các cái văn bản trữ tình về quê hương đất nước trong chương trình học.
Cộng với kiến thức tập làm văn, đấy là văn biểu cảm.
Thì trong mỗi một chủ đề như thế thì tôi sẽ hướng học sinh đến cái việc mà các con cần phải thể hiện.
Cái tình yêu quê hương đất nước như thế nào, nhưng cái tình yêu đấy nó phải xuất phát từ những cái điều giản dị nhất.
Có thể thấy gần một học kỳ.
Không phải đụng vào quyển sách giáo khoa nào cả. Nhưng những điều các em học được lại rất nhiều bởi xu hướng dạy.
Tích hợp và cập nhật những kiến thức mới nhất cho học sinh thì khó có một quyển sách giáo khoa nào làm nổi.
Ở trên thế giới, ví dụ như ở Nhật chẳng hạn, sách giáo khoa được biên soạn rất công phu, nhưng mà nếu như.
Lật các tạp chí chuyên ngành, các tạp chí nghiên cứu ra sẽ thấy là những người nghiên cứu phê bình tác giả.
Sách giáo khoa không ra một cái gì cả, rất là nặng nề. Tại vì đơn giản một điều là sách giáo khoa nó sẽ có.
Những nhược điểm cố hữu không bao giờ sửa được, tại vì nó sẽ là kết quả nghiên cứu của một nhóm người.
Một cái tiêu chuẩn giả định dành cho một đối tượng học sinh giả định, cho nên cái mà khắc phục nó thì.
Nó lại phụ thuộc vào sự năng động của giáo viên ở các cấp lẫn từng người giáo viên.
Sách giáo khoa hẳn nhiên là cần, nhưng đó chỉ là một phần nhỏ trong câu chuyện giáo dục tổng thể.
To lớn. Sách chỉ là công cụ trung gian, không cần thiết phải quá phức tạp và quá tốn kém.
Quan trọng là người học và người dạy với cái đích sau cùng là phẩm chất.
Năng lực cần phát triển ở học sinh như tinh thần của chương trình mới.